Tại tỉnh Bình Định, Tòa án Nhân dân tỉnh mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án làm giả con dấu tài liệu.
Cơ quan tổ chức tuyên phạt bị cáo Trần Thị Tạo, chú phường Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định, bản án 2 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào đầu năm 2020, Trần Thị Tạo được một số người nhờ làm chứng chỉ thợ máy giả.
Để đảm bảo điều kiện xuất bến cho tàu khai thác xa bờ.
Tạo thông qua một người trên mạng xã hội làm giả 6 chứng chỉ thợ máy, một chứng chỉ máy trưởng.
Với giá từ 1,5 đến 2,5 triệu đồng mỗi chứng chỉ.
Quá trình làm giả 8 chứng chỉ trên, Trần Thị Tạo đã hưởng 100.000 đồng một chứng chỉ.
Liên quan vụ án này, cơ quan an ninh điều tra làm rõ nhiều đối tượng khác trong đường dây làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức với quy mô lớn, chuẩn bị đưa các đối tượng cầm đầu ra xét xử.